Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ meeting kỷ niệm 73 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm ngày hội quốc phòng toàn dân, 45 năm chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Cùng dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, quân chủng luôn luôn là lực lượng nòng cốt trên mặt trận đối không.
Trong thế trận chiến tranh nhân dân bảo vệ Tổ quốc, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Đánh thắng hai cuộc chiến tranh phá hoại bằng không quân và không quân hải quân của đế quốc Mỹ.
Đối với miền Bắc nước ta, góp phần quan trọng đưa cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của nhân dân ta.
Đi đến thắng lợi, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Biểu dương khen ngợi những chiến công và thành tích mà quân chủng đã giành được trong những năm qua.
Thủ tướng nêu rõ, trong nhiệm vụ bảo vệ bầu trời, Quân chủng Phòng không Không quân đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Trong nhiệm vụ bảo vệ bầu trời, biển đảo của Tổ quốc.
Quân chủng phòng không không quân đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ bảo đảm sẵn sàng chiến đấu.
Quản lý vùng trời, quản lý điều hành bay, tham gia tìm kiếm, cứu hộ, cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai.
Vân vân. Quân chủng của chúng ta đã tổ chức thành công các đợt diễn tập bắn đạn thật.
Thực hiện tốt các chuyến bay, nhiệm vụ bay trinh sát, tuần tiễu, bay biển xa, khẳng định chủ quyền biển đảo của ta.
Công tác huấn luyện phòng không, huấn luyện bay.
Chiến đấu, bay chiến loại, chuyển loại, đào tạo phi công ngày càng được nâng cao.
Nhiệm vụ tiếp nhận, khai thác, sử dụng các loại vũ khí, trang bị mới được thực hiện có hiệu quả.
Công tác kỹ thuật, hậu cần có nhiều cố gắng đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ mới.
Trong giai đoạn hiện nay, tình hình thế giới, khu vực và Biển Đông tiếp tục diễn biến phức tạp.
Tiềm ẩn những nhân tố mất ổn định, khó lường.
Đảng, Nhà nước ta chủ trương kết hợp chặt chẽ các nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh và đối ngoại, đẩy mạnh xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Xây dựng quân đội nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ.
Công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc nói chung và bảo vệ vùng trời bầu trời và biển đảo nói riêng.
Đang đặt ra những nhiệm vụ rất nặng nề cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Trong đó có trọng trách của Quân chủng Phòng không Không quân.